Muốn giúp dân thoát nghèo trước hết phải giúp họ có sinh kế phù hợp, luôn gần dân, bám dân, giúp bà con thay đổi nhận thức trong phát triển kinh tế.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tam Hợp, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã khởi động mô hình chăn nuôi tập trung.
Đến nay, nhiều hộ nghèo nơi biên giới Tam Hợp đã thoát khỏi cảnh lo ăn từng bữa.
Lâu nay cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tam Hợp đối với gia đình anh Sồng Vả Sành như là người thân trong gia đình.
Luôn sát dân để hướng dẫn, giúp đỡ cách chăn nuôi, làm ăn.
Đến nay gia đình Vả Sành đã thoát được cái nghèo.
Hiện nay gia đình anh nuôi hàng chục con trâu bò, biết cách nuôi lợn, nuôi gà đúng kỹ thuật.
Khai hoang trồng hơn 5 xào lúa nước và làm trang trại kinh tế tổng hợp.
Có đồn biên phòng là có cán bộ vô tuyên truyền để giải thích để cho người dân để làm ăn thì cũng thay đổi nhiều rồi, hỗ trợ cũng nhiều cái.
Giải thích người ta để nuôi trâu thì phải chăm sóc trâu cho nó đảm bảo.
Bộ đội cũng giúp làm cái chuồng gà, chuồng trâu với lại khai hoang cái ruộng cho nhà em, với lại giúp cái mương để về sản xuất kinh tế.
Bây giờ kinh tế gia đình thì cũng khá khá hơn mọi năm trước, giờ là cũng đỡ đỡ nhiều rồi.
Không chỉ gia đình anh Vả Sành, bản người Mông Hủy Sơn hiện có 68 hộ.
Với 388 khẩu. Sau khi vận động bà con về ổn định tại đây, đồn biên phòng Tam Hợp đã triển khai nhiều chương trình.
Về chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho bà con, chú trọng xây dựng, củng cố cơ sở chính trị tại bản.
Vừa qua thì theo cái báo cáo của đơn vị đấy, và cái này thì Bộ Chỉ huy cũng đã có cái kế hoạch ngay từ đầu năm và lâu dài thì đã xây dựng cho các cái đơn vị đăng ký các mô hình phát triển kinh tế xã hội và các cái hộ gia đình. Rồi trên cơ sở các cái đăng ký các đơn vị thì Bộ Chỉ huy đã chỉ đạo để các cái đơn vị.
Chúng ta là củng cố các mô hình phát triển kinh tế hộ gia đình.
Thành công của các mô hình phát triển kinh tế hộ gia đình tại Hủy Sơn in dấu ấn của những người lính đồn biên phòng Tam Hợp.
Mô hình sẽ tiếp tục được nhân rộng trong thời gian tới bởi người dân thoát nghèo, có cuộc sống ổn định sẽ góp phần giữ vững ổn định vùng biên.